Xin được chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về dịch bệnh trên thế giới.
Mới đây, nghiên cứu vừa công bố trên tạp chí khoa học Nature, dẫn đầu từ Đại học Yale của Mỹ.
Đã phát hiện ra SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm trực tiếp vào các tế bào miễn dịch của con người.
chứ không chỉ các tế bào biểu mô lót phổi như các phát hiện trước đây.
Phát hiện mới đã giải thích được tình trạng các thể viêm của cơ thể.
Khi nhận thấy các tế bào bị bệnh này đã sản xuất và giải phóng ồ ạt các cytokine.
Cytokine khiến tế bào miễn dịch đang mang SARS-CoV-2 nhanh chóng tự sát.
Trong nỗ lực loại bỏ nhiễm trùng, nhưng đồng thời cũng thu hút nhiều tế bào viêm phổi hơn từ máu.
Tạo ra một vòng luẩn quẩn khiến bệnh nhân bị viêm phổi nặng.
Giáo sư miễn dịch học Richard Flavel từ Viện Y khoa Howard Hughes, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết.
Nó như là một hệ thống phát sóng, nhưng trong trường hợp này, thông điệp có thể gây tử vong.
Theo Medical Express, bước nghiên cứu trên chuột đã tìm ra một cách giải quyết.
Chặn một con đường lây nhiễm gọi là NLPR3.
Điều này không giúp các tế bào miễn dịch không bị nhiễm bệnh, nhưng khiến chúng không còn gây viêm được nữa.
Từ đó giảm bớt tác hại của cơn nổi loạn hệ miễn dịch.
Quá trình chặn NLPR3 có thể khiến giải phóng nhiều virus hơn bởi trói phần nào hệ miễn dịch.
Tuy nhiên, điều này có thể được giải quyết bằng cách phối hợp với các thuốc kháng virus sẵn có.
Theo giáo sư Flavel, dù chưa có thuốc được chấp thuận nào dùng để chặn NLRP3 trên thị trường.
Nhưng một số công ty dược phẩm và công nghệ sinh học đang phát triển chúng.
Những nghiên cứu giúp chỉ ra hướng giải quyết cho những ca bệnh nặng như thế này.
Hiện đang được chú trọng ở nhiều quốc gia.
Bởi trận chiến chống COVID-19 của thế giới đang có xu hướng chuyển dịch từ phòng bệnh cho cộng đồng.
Sang tập trung ngăn ngừa bệnh nặng và tử vong ở một số đối tượng nhất định.
Trong bối cảnh chủng Omicron và các dòng phụ ngày một xuất hiện.
Thoát miễn dịch, lây lan nhanh nhưng độc lực thấp, chủ yếu nguy hiểm ở đối tượng nguy cơ.
Phát hiện mới đem đến hy vọng ngăn chặn hiệu quả một trong những biến chứng nghiêm trọng nhất trong bệnh COVID-19.
Nhờ xác định được tận gốc hành trình bí ẩn mà SARS-CoV-2 đã bủa vây hệ miễn dịch.